Mới đây, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị và Chi cục Hải quan tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện bắt giữ vụ buôn lậu gỗ đá quý hiếm với tổng trị giá là trên 29 tỷ đồng.
Tại cửa khẩu quốc tế La Lai, các lực lượng đã phối hợp kiểm tra 7 xe container của công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu An Trần.
Địa chỉ tại phường 5 thành phố Đông Hà, vận chuyển gần 450 mét khối gỗ các loại và gần 11 tấn đá phấn quý hiếm, trị giá ước tính ban đầu là trên 29 tỷ đồng từ Lào vào Việt Nam.
Trong đó phát hiện khai báo gian lận vượt 84 mét khối gỗ so với tờ khai nhập khẩu hàng hóa và hơn 77 mét khối gỗ quý hiếm gồm gỗ cẩm lai, gỗ chắc trị giá hơn 8 tỷ đồng. Baik.
Để vận chuyển số gỗ này, các đối tượng đã thiết kế gia cố thêm vách ngăn, hầm hàng trên xe ô tô, kết hợp lợi dụng số lượng hàng nhiều, quy cách không đồng nhất để trà trộn cất giấu hàng hóa.